Quá trình theo dõi bắt giữ, đối tượng Sơn rất manh động, liều lĩnh, đạp chân ga về phía lực lượng chức năng.
Rồi cố thủ trong xe ô tô, buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kính lái, khống chế kịp thời, bắt giữ hai đối tượng.
Trong khi đó, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cũng vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 900 g ma túy tổng hợp.
Đặc biệt tại thời điểm bị bắt giữ, đối tượng này biết mình đang nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên không chấp hành các quy định về phòng chống dịch mà vẫn thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Trí Công, trú tại thành phố Thái Nguyên.
Vào sáng ngày năm tháng 3, khi Công đang vận chuyển hơn 930 gram ma túy tổng hợp dạng đá.
Và 481 viên ma túy tổng hợp có khối lượng 49,7 gram để bán kiếm lời.
Thì bị công an thành phố Thái Nguyên phát hiện bắt quả tang.
Công khai nhận mua số ma túy trên với giá 195 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đang tiếp tục khám xét tỉnh thất Bồng Lai.
Hay còn gọi là Thiềm Am bên bờ vũ trụ và thực hiện các thủ tục để làm rõ các tội danh khác.
Đối với một số người có liên quan thời gian qua sinh sống tại đây.
Ngoài tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đã khởi tố, cơ quan an ninh điều tra đang tiếp nhận các tố cáo.
Loạn luân và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với ông Lê Tùng Vân và một số người.
Tại tỉnh thất Bồng Lai để tiếp tục xác minh điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, tổ chức cá nhân xảy ra tại Tỉnh thất Bồng Lai.
Khởi tố 4 bị can bao gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Và Lê Thanh Trùng Dương cùng chú tại tỉnh thất Bồng Lai.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông.
Và công an huyện Đắk Rông vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển gần 300 kg pháo.
Theo đó, vào trưa ngày 7 tháng 3, tổ công tác phát hiện xe khách lưu thông theo hướng Lao Bảo Đông Hà.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra, nhưng đối tượng điều khiển xe đâm thẳng.
Vào tổ công tác và bỏ chạy. Lực lượng chức năng tiến hành truy đuổi, khống chế, bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hữu Quý.
Trú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Tại hiện trường phát hiện trên xe có 10 bao tải đựng 200 hộp pháo.
Tổng trọng lượng khoảng 280 kg.
Ngày 7 tháng 3 tại khu vực quốc lộ 3 thuộc địa phận xóm Nam Phong 3, xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với lực lượng chức năng đã phát hiện một xe ô tô.
Chở gần 11 bộ kit test covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 11C 05616 có biểu hiện nghi vấn, lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện.
Và kiểm tra, phát hiện trên xe chở 9 thùng hàng, bên trong có chứa 10.800 bộ kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Lê Văn Quân không xuất trình được giấy tờ có liên quan tới nguồn gốc số hàng nói trên.
Quân khai nhận được một người đàn ông người Trung Quốc thuê chở số hàng trên.
Từ thị trấn Trà Lĩnh xuống Hà Nội với giá 2 triệu đồng một thùng hàng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc, đưa người, phương tiện và toàn bộ số hàng nói trên về trụ sở để làm việc.
Để tháo gỡ khó khăn về việc giải quyết cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội đối với người lao động mắc COVID-19.
Bộ Y tế đã đề xuất với chính phủ ban hành nghị quyết công nhận 7 loại giấy tờ có giá trị như là giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Để bảo hiểm xã hội căn cứ làm hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động bị mắc COVID-19.
Các giấy tờ này bao gồm quyết định cách ly tại nhà do chính quyền địa phương cấp, xác nhận hoàn thành thời gian cách ly do chính quyền địa phương cấp.
Giấy xét nghiệm test nhanh hoặc PCR có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do các cơ sở y tế có thẩm quyền cấp.
Giấy xác nhận bị mắc covid mười chín của trạm y tế cấp xã, trạm y tế lưu động, y tế cơ quan doanh nghiệp và tư.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội do trạm y tế xã, trạm y tế lưu động cấp nhưng cấp lùi lại thời gian trước đó người lao động đã nghỉ việc để điều trị COVID-19 tại nhà.
Quyết định phê duyệt danh sách hoàn thành cách ly y tế tập trung.
Phiếu xác nhận đã điều trị COVID-19 của các bệnh viện giã chiến.
Lấy tên là Sóng, được lấy cảm hứng vẻ đẹp trong thơ của Xuân Quỳnh và Lưu Quang Vũ.
Tác phẩm được đánh giá nóng hổi tính thời đại với những thử nghiệm mới mẻ.
Và vào chiều qua, buổi họp báo giới thiệu về dự án này đã chính thức được diễn ra tại Hà Nội.
Câu chuyện của Sóng bắt đầu từ khi Xuân Quỳnh đang ở tuổi 18, là một diễn viên múa xinh đẹp của nhà hát ca mối nhạc, tính tình hoạt bát sôi nổi.
Tại đây, cô nảy sinh tình yêu trong sáng với nhạc công Trọng Khoa.
Hai người kết hôn và sinh một cậu con trai.
Diễn biến câu chuyện còn tiếp diễn sau này khi Quỳnh chia tay Khoa, người chồng đầu tiên, và Quỳnh đến với Dương.
Tất cả đều được thể hiện qua ngôn ngữ hát, múa và thoại kịch.